Sau khi kết thúc thời gian cách ly xã hội, các doanh nghiệp vận tải hành khách liên tỉnh đã được hoạt động trở lại.
Bảo đảm tuân thủ các yêu cầu của Bộ Giao thông Vận tải và quy định về phòng chống dịch.
Tuy nhiên, trong lần tái hoạt động này thì các doanh nghiệp đang gặp phải rất nhiều khó khăn.
Khi mà càng hoạt động thì lại càng thua lỗ.
Sau đây là phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại Nghệ An.
Công ty trách nhiệm hữu hạn vận tải Thành Vinh có 8 đầu xe chạy tuyến ngoại tỉnh.
Theo quy định, thời gian này chỉ có 50% số chuyến được chạy với số lượng tối đa mỗi chuyến không quá 50% thiết kế.
Tính toán sơ bộ, nếu có đủ 50% khách thì mỗi chuyến doanh nghiệp vẫn chịu lỗ hơn 2 triệu đồng.
Chưa nói đến những chuyến xe chỉ có một hành khách duy nhất. Được chạy thì rất là mừng, nhưng mà lại chỉ có chạy gọi là dưới 50% lượng khách thì thật sự là cũng đối với các ngành khác thì được, nhưng mà ngành vận tải thì cực.
Tại bến xe Bắc Vinh, dù tuyến xe liên tỉnh đã hoạt động trở lại, nhưng tình trạng chung là vắng khách.
Hiện chỉ có khoảng 10% số lượng xe hoạt động.
Mỗi chuyến xe xuất bến cũng chỉ có 1 đến 2 khách, khiến các doanh nghiệp vận tải rơi vào tình trạng càng chạy càng lỗ.
Dầu thì nói chung nó giảm đến mức thấp rồi, nhưng mà có cái là tất cả những cái dịch vụ, tất cả thứ ở lệ phí ở hai đầu bến.
Thì bọn tôi cũng mong muốn tức là đấy thì tạo điều kiện cho bọn tôi.
Để trong những lúc khó khăn hay để hoàn thành nhiệm vụ.
Đối với các doanh nghiệp mà hoạt động trong giai đoạn này mà đang còn bị thua lỗ kéo dài.
Hoặc là còn ảnh hưởng đến thì là doanh nghiệp nên có cái kiểm tra và kê khai lại cái giá cước vận tải.
Để trình cho các cơ quan có thẩm quyền để xem xét quyết định.
Trong cái thời điểm hiện nay, cái này hoàn toàn theo cái thông tư 152 quy định của Bộ Giao thông Vận tải và Bộ Tài chính.
Theo Sở Giao thông Vận tải tỉnh Nghệ An.
Việc cho phép hoạt động vận tải hành khách liên tỉnh hoạt động.
Sẽ bảo đảm giao thương, góp phần khôi phục sản xuất, phát triển kinh tế, ổn định cuộc sống người dân.
Tuy nhiên, các doanh nghiệp vận tải hành khách đang đứng trước rất nhiều khó khăn.
Lãi suất ngân hàng, chi phí bỏ ra cho một chuyến xe hạn chế hành khách.
Đang khiến nhiều doanh nghiệp có nguy cơ đóng cửa trở lại.